Có nên đăng hay không? Rồi mình đăng lên rồi người ta cũng bất ngờ, thấy mình có một chân là cũng bất ngờ. Rồi mình làm miết một thời gian rồi nó sẽ quen quen dần. Không đầu hàng với số phận, Lương Phi quyết định theo học ngành công nghệ thông tin tại một trường trung cấp ở thành phố Đà Nẵng.
Sau khi ra trường, Phi được một mạnh thường quân giúp đỡ, mua sắm thiết bị, mở một phòng thu.
Năm 2016, anh cưới vợ và đến nay đã sinh được hai người con.
Giữa năm 2018, Lương Phi quyết định về nhà, chuyển sang làm kênh YouTube Phi Một Chân.
Chủ đề mà anh lựa chọn để làm các video là nghị lực sống, ẩm thực, biểu diễn kỹ năng đặc biệt và giúp người nghèo.
Con nhỏ ở nhà thì mình chăm sóc con hai đứa, rồi san sẻ qua lại với ông bà ở nhà với ông bà cho vui vậy đó. Thì qua những cái clip của mình chia sẻ trên Facebook với lại YouTube á, thì mình cũng muốn là truyền cái cảm hứng đến cho những người khó khăn, những người khuyết tật như mình để vượt lên cái số phận.
Với chiếc xe máy cũ kỹ và một đôi nạng gỗ, Lương Phi lặn lội khắp nơi tìm kiếm những trường hợp không may trong cuộc sống để ghi hình và kêu gọi tài trợ.
Không chỉ bằng vật chất, anh vẫn thường xuyên lui tới chăm sóc những cụ già neo đơn, không nơi nương tựa.
Như trường hợp của bà Lưu Thị Hội ở xã Điện Phong.
Huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, dù mắt đã không còn nhìn thấy, nhưng chỉ cần nghe tiếng bước chân.
Cụ có thể chắc chắn đó là anh Phi, người chăm sóc cụ như chính con đẻ.
Mỗi lần có đồ mua đây lên đây cái mua chố mua đồ đem lên cho bà ăn mua.
Bà thấy là quá quý rồi, chưa có ơn hán.
Đây là một cái hành động đẹp của thanh niên.
Nhưng mà mặc dù cái sự đóng góp về vật chất nó không nhiều.
Nhưng mà vì cái tinh thần nó khơi dậy cái tinh thần, cái trách nhiệm của thanh niên.
Đối với xã hội thì việc làm của em thì nó là cái tấm gương cho những cái người thanh niên khác.
Tính đến nay, kênh YouTube Phi Một Chân đã có khoảng 300 clip.
Có video lượt xem cao nhất là gần triệu người.
Giờ đây, Lương Phi đã có được một gia tài lớn, không phải là tiền của hay vật chất.
Mà gia tài đó chính là nụ cười hạnh phúc.
Của những hoàn cảnh được anh giúp đỡ.
Và hơn hết, điều quý giá nhất có lẽ chính là hành trình nghị lực vượt lên số phận, tìm lại chính mình của Phi Một Trần.